Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019, 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chiều nay đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam dẫn đầu đoàn công tác đã đến dân hoa tại khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn.
Xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương và tặng quà cho các thân nhân liệt sĩ thanh niên xung phong hy sinh tại Trung Bồn.
Đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đền thờ anh hùng liệt sĩ, thờ 1.240 cán bộ chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh trên tọa độ lửa Chuông Bồn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và khu mộ chung của 13 liệt sĩ thanh niên xung phong tiểu đội thép thuộc đại đội 317.
Tổng đội Thanh niên xung phong Nghệ An, hy sinh khi đang làm nhiệm vụ vào rạng sáng ngày 31 tháng 10 năm 1968.
Đồng chí Thuận Hữu và đoàn bày tỏ tấm lòng tri ân sâu sắc.
Các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Đồng chí Thuận Hữu đã trao tặng 14 sổ tiết kiệm, mỗi sổ trị giá 10 triệu đồng.
Cho 13 thân nhân liệt sĩ thanh niên xung phong hy sinh tại Chuông Bồn.
Trao tặng hai nhà tình nghĩa, mỗi nhà trị giá 70 triệu đồng.
cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Đô Lương.
Hỗ trợ 120 triệu đồng cho Ban Quản lý Khu di tích Quốc gia Truông Bồn.